Kính chào quý vị và các bạn.
Sang đến ngày mai, phía Đông Bắc Bộ nằm trong khối không khí lạnh có cường độ ổn định.
Thời tiết dần tạnh giáo hơn, nhiệt độ về đêm và sáng hầu như ít biến động.
Ban ngày giảm mây nên nhiệt độ có xuống tăng nhẹ, cao nhất ngày phổ biến từ 21 đến 24 độ, trời rét.
Sang đến ngày mùng 8 và ngày mùng 9, đêm và sáng có mưa nhỏ vài nơi kèm theo sương mù.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày cũng nhích nhẹ lên mức là 22 25 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, chủ yếu có mưa nhỏ vài nơi và sương mù về đêm và sáng.
Ngày không mưa, có lúc hưởng nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Từ 22 đến 25 độ, trời rét, sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ.
Tại miền Trung, do tác động của đới gió đông bắc từ rìa khối áp cao lạnh.
Nên mưa cũng xuất hiện trở lại tại Trung Bộ.
Từ chiều tối nay và ngày mai, vùng mưa sẽ dịch chuyển xuống Trung Trung Bộ.
Lượng mưa tăng hơn, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Từ ngày 8 tháng 12, cùng với sự suy yếu của không khí lạnh.
Thì miền Trung mưa giảm nhanh xuống diện giải rác, lượng mưa không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai là từ 22 đến 25 độ.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to trong ngày mai ở phần phía bắc của khu vực.
Phía Nam chỉ có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực là từ 25 đến 28 độ.
Có nơi cao hơn. Từ ngày 8 tháng 12, mưa giảm, nhiệt độ nhích nhẹ 1 độ.
Khu vực các tỉnh Tây Nguyên có thời tiết ổn định trong 3 ngày tới.
Không có hình thế gây mưa do nhiễu động gió đông.
nên phổ biến là chỉ có mưa rào và rông vài nơi về chiều tối.
Ngày có nắng với mức nhiệt độ không quá 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ nay cho đến ngày chín tháng mười hai.
Phổ biến với kiểu thời tiết là có mây, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng từ 31 đến 34 độ.